Một tài xế tại Cà Mau đã dùng giấy tờ giả để vận chuyển hành khách.
Hành vi này đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Cụ thể vào trưa ngày hôm nay, tại chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến đường Quản Lộ Phụng Hiệp thuộc địa bàn ấp 6 xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện một nam tài xế điều khiển phương tiện ô tô loại 7 chỗ.
Xuất trình một số loại giấy tờ do cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Có dấu hiệu làm giả để vận chuyển hành khách vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe lúc này ngoài tài xế còn có 4 người khác.
Qua làm việc, tài xế Nguyễn Thành Nhân ở Tiền Giang khai nhận đã thuê người làm giả số giấy tờ.
Có đóng dấu ký tên lãnh đạo cơ quan chức năng của hai tỉnh Tiền Giang và Cà Mau.
Cùng với danh sách giả là cán bộ nhân viên công ty điện gió Tiền Giang.
Theo thỏa thuận, Nhân sẽ vận chuyển số người trên vào địa bàn tỉnh Cà Mau với giá là 7,5 triệu đồng.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Nguyễn Thanh Phong, tên thường gọi là Chỉ, cùng với vợ là Trương Thị Diễm Ngân.
Trú tại khu phố 2 thị trấn Tân Châu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn hai đối tượng liên quan khác đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đường dây hoạt động cho vay lãi nặng do vợ chồng Phong và Ngân cho người dân vay trả góp.
với lãi suất là 19,5 mỗi tháng để thu lợi bất chính.
Đường dây hoạt động cho vay này chủ yếu nhằm vào những người cờ bạc không có việc làm ổn định.
Hàng ngày Phong sẽ trực tiếp đi đến nhà người vay để thu tiền.
Nếu người vay không trả theo thỏa thuận, Phong hăm dọa gây thương tích, buộc người vay phải trả tiền.
Tính đến thời điểm bị bắt, đường dây này đã cho người dân vay trên 2,4 tỷ đồng, thu lợi khoảng 220 triệu đồng.
Một thanh niên tụ tập chơi ma túy trong quán karaoke vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an thành phố bắt quả tang.
Cụ thể vào đêm ngày hôm qua, kiểm tra quán karaoke Thạch Thảo tại xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Do ông Huỳnh Văn Phối làm chủ, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng hát số 3 và 4 của quán.
Có 11 thanh niên gồm 7 nam 4 nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả kiểm tra nhanh có 7 khách và 2 nhân viên của quán dương tính với ma túy.
Qua làm việc, nhóm thanh niên này khai nhận đã mua ma túy và thuê phòng hát để sử dụng.
Trong thời gian này, tỉnh Bến Tre đang áp dụng chỉ thị 19 để phòng chống dịch.
Do đó các quán kinh doanh karaoke không được phép hoạt động.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn cố tình vi phạm.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang đã tìm được cả 4 thi thể nạn nhân mất tích.
Trong vụ lật thuyền chở nhóm học sinh trên sông Gâm.
Trước đó vào khoảng 22 h 20 phút ngày 5 tháng 10, tại khu vực thôn Bó Củng.
Đã xảy ra vụ lật thuyền sắt chở 8 em học sinh.
Vụ việc khiến 4 học sinh mất tích, 4 em khác tự bơi được vào bờ.
Đến sáng ngày hôm sau, lực lượng tìm kiếm phát hiện thi thể của nạn nhân đầu tiên.
Là em Hà Ngọc Lan sinh năm 2005.
Chiều ngày hôm qua mùng 7 tháng 10, lực lượng tìm kiếm phát hiện thêm thi thể.
Của em Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 2005 và thi thể của em Tăng Như Thuần sinh năm 2004.
Thi thể nạn nhân cuối cùng là em Hoàng Ánh Diệp, sinh năm 2005.
Được tìm thấy vào sáng nay, cách điểm bị lật thuyền khoảng 1 km.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã đưa ra xét xử công khai sơ thẩm.
Đối với bị cáo Hà Minh Đạo, trú tại huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày năm tháng 9, bị cáo Hà Minh Đạo cùng bố đẻ điều khiển xe ô tô tải.
Khi đến chốt kiểm soát dịch tại xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành thì dừng lại.
Để các lực lượng chức năng kiểm tra và thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Trong khi khai báo y tế, xe của Đạo dừng đỗ trên lòng đường gây cản trở các phương tiện phía sau.
Nên đồng chí Trịnh Hùng Hậu, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Yêu cầu Đạo điều khiển xe sát vào lề đường.
Khi đồng chí Hậu đang giải thích thì Đạo bỏ chạy ra xe, kéo mạnh cánh cửa trúng vào vùng đầu của đồng chí Hậu.
Sau đó cố tình lái xe bỏ chạy dù đã bị ngăn cản.
Xe chạy được khoảng 200 mét thì bị tổ công tác truy đuổi khống chế và bắt giữ.
Tại phiên tòa, căn cứ vào tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi mà bị cáo gây ra.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Minh Đạo 8 tháng tù giam.
Với hành vi tham ô tài sản, Nguyễn Thị Thu Thảo, trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Theo thông tin ban đầu, từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017.
Thảo được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Kể từ ngày mười tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017.
Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi.
Chuyển tổng cộng số tiền hơn 985 triệu đồng vào tài khoản cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7 vào hồi 16 h ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18.
Độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Đến 16 h ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão cách Hải Phòng 150 km.
Nam Định 100 km, cách Thanh Hóa 110 km, Nghệ An 130 km, Hà Tĩnh 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Trong chiều tối và đêm nay, trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Cảnh báo mưa lớn từ ngày chín đến ngày 12 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có khả năng xảy ra mưa to đến rất to do ảnh hưởng của bão số 7.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm vận tải hành khách hoạt động và chỉ cho phép vận hành trong địa bàn thành phố.
Sau thời gian ngắn, các quy trình vận chuyển an toàn dần đi vào ổn định.
Vì vậy, trước nhu cầu cao của người dân cần phương tiện cũng như là để doanh nghiệp phục hồi sau 4 tháng không thu nhập.
Nhiều kiến nghị được đưa ra để nhanh chóng phục hồi số lượng tài xế được cấp phép cao nhất có thể.
Từ sáng nay ngày 8 tháng 10, ô tô công nghệ chở khách đã xuất hiện nhiều hơn trên đường phố thành phố Hồ Chí Minh.
Phát tải được phép hoạt động trong thời gian đầu bình thường mới.
Là lực lượng đã tham gia tình nguyện hỗ trợ y tế trong 3 tháng chống dịch.
Bởi họ đã nắm chắc các quy trình nguyên tắc phòng dịch covid mười chín.
Chạy lại là một niềm rất là vui mà thực sự trong cái thời buổi lúc mà giãn cách thì mình cũng rất là túng quẫn.
Và tù túng, nhưng mà cũng trong cái sự vui đó cũng có một sự hồi hộp.
Là sợ rằng là đông quá thì không biết người ta có bị lây nhiễm hay không.
Nhưng mà cái cảm giác được mình vui là mình cảm thấy nó hạnh phúc rồi.
Taxi truyền thống cũng đã được khởi động lại từ ngày 5 tháng 10.
Cùng với nguyên tắc thí điểm 20% số phương tiện được ra đường.
Xe cũng chỉ chở một nửa số hành khách quy định.
Do đã đồng hành với thành phố Hồ Chí Minh túc trực ở các cơ sở y tế trong mùa dịch.
Taxi truyền thống khi nhận cuốc trong trạng thái bình thường mới.
Nhận nhiều cuộc gọi hỗ trợ vận chuyển khách có nhu cầu về y tế.
Cũng học hỏi nhiều thứ bên bảo hiểm y tế.
Cái thứ nhất là thực hiện, đầu tiên là phải thực hiện 5K, vệ sinh thường xuyên.
Thứ hai nữa là mình thường xuyên là nhỏ mũi và nhỏ mắt bằng natri cloranat 0,9%.
Và hai nữa là khạc mũi, khạc họng thường xuyên bằng nước muối sinh lý.
Và vệ sinh đầy đủ, đi về là nó xịt khuẩn đầy đủ.
Liên tục trao đổi với anh em bằng cái việc có những cái buổi họp định kỳ hàng tuần.
Để hướng dẫn cho anh em về y tế, về chuyên môn làm sao để bảo vệ an toàn cho bản thân.
Cho gia đình và trong những cái phục vụ khách hàng.
Xe ôm công nghệ chưa được hoạt động lại.
Ô tô vận chuyển hành khách đang thí điểm quy cách hoạt động trong trạng thái phòng dịch cao nên số lượng cũng cầm chừng.
Do đó nhiều đề xuất đã được đưa ra để sớm phục hồi công suất cho các đơn vị.
Về phía Sở Giao thông Vận tải tp hcm, bước đầu đánh giá hướng dẫn của Bộ Y tế rất mở cho đối tượng được ra đường.
Nên sẽ liên tục xem xét tính an toàn của phương tiện chở khách nội đô.
Từ đó có căn cứ để mở rộng loại phương tiện cũng như mở rộng số lượng tài xế.
Về cái hướng dẫn của Bộ Y tế thì lưu thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay thì thực hiện theo chỉ thị 18 của Ủy ban thành phố.
Và chỉ yêu cầu có hai đối tượng thôi. Một là người mắc Covid đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Và hai là đã tiêm chủng vaccine ngừa Covid ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và sau 14 ngày.
Như vậy thì chúng ta không có yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển ở trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cũng mong là nhà nước làm sao có những cơ chế về thuế, về bảo hiểm xã hội.
Về những cơ chế tạo các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp có thể phục hồi sau dịch bệnh và tiếp tục phát triển.
Nhiều anh em á, bây giờ thật sự trong cái thời điểm hiện tại bây giờ kinh tế khó khăn mà.
Mà cái vấn đề đi lại muốn chạy những cuốc xe kiếm thêm này rất là quý.
Cũng phải chờ coi thí điểm coi nó như thế nào, rồi bên sở, bên cơ quan chức năng họ bắt đầu mới cho bắt đầu triển khai tiếp.
Về vận tải hành khách công cộng, tp hcm chỉ mới mở lại 4 tuyến xe buýt tại huyện Cần Giờ.
Sau bốn tuyến này, Trung tâm Giao thông Công cộng thành phố tiếp tục rà soát nhu cầu của người dân, tình hình phòng chống dịch.
Để đề xuất Sở Giao thông Vận tải chạy lại thêm nhiều tuyến nội thành khác trong thời gian tới.
Tinh thần sẽ ưu tiên các tuyến hoạt động trong vùng xanh và khu vực hoạt động nhà máy, xí nghiệp, bến xe liên tỉnh.
Trước tình trạng người dân đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam phải tự đi xe gắn máy.
Và vượt hàng ngàn km.
Để hồi hương tránh dịch, gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tỉnh Quảng Nam đã phối hợp ngành đường sắt tổ chức đón 2.800 công dân về địa phương bằng tàu hỏa trong hai ngày 8 và ngày 9 tháng 10.
Đây là người có hoàn cảnh thực sự khó khăn, có nguyện vọng cấp bách được trở về địa phương.
Đối tượng ưu tiên trong đợt này là phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng, học sinh và người già đi thăm thân nhân.
Những công dân có tên trong danh sách lên tàu về quê.
Đều phải có giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 còn hiệu lực và tuân thủ quy định 5K trong suốt chuyến đi.
Khi đi thì nói thăm con chừng tuần nửa tháng gì rồi về, nhưng mà vào mắc dịch thì đến nay là gần 6 tháng rồi, cho nên cũng mong muốn về.
Xa nhà lâu ngày quá rồi.
Đi xe máy về hoặc đi những là trốn tránh về xe về đồn là rất là nguy hiểm.
Đưa đi chuyến cho những chuyến tàu như thế này là một cái điều mà với những người dân, những người bình thường đấy rất là vô cùng cảm động và vô cùng biết ơn.
Để đảm bảo công tác phòng dịch, ngoài những ga đã định sẵn, các đoàn tàu này sẽ không đón trả khách tại các ga dọc đường.
Và hành khách sẽ được nhân viên trên tàu phục vụ ăn uống tận nơi.
Ngoài ra, ngành đường sắt sẽ bố trí một toa riêng cho đội ngũ y tế sẵn sàng chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ người dân khi có nhu cầu.
Có rất nhiều khó khăn nhưng chúng tôi cũng đã tổ chức những đoàn tàu phục vụ bảo đảm công tác phòng chống dịch trên tàu cũng như là trong suốt quá trình đi.
Và trong cái quá trình phối hợp thì cũng đã phối hợp với các địa phương cũng như các ngành chức năng phải bảo đảm công tác an toàn chống dịch.
Và bảo đảm an toàn cho hành khách cũng như đưa bà con đi về quê an toàn.
Hành khách cứ lên ga, lên tới ga là lên tàu.
Cho nên là không có trường hợp tụ tập.
Và khi lên toa cũng vậy, là chúng tôi bố trí lên toa là không có dồn ứ người.
Về công tác phòng dịch trên tàu thì chúng tôi cũng đã trang bị tất cả các cái hệ thống phòng chống dịch theo tiêu chí 5K.
Ngoài ra chúng tôi cũng đã vẫn tổ chức cái việc phun khử khuẩn.
Trong hai ngày 8 và 9 tháng 10, mỗi ngày sẽ có hai chuyến tàu xuất phát từ ga Sài Gòn và dừng đón khách tại ga Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và ga Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, với tổng số người được về trong 2 ngày là 2.800 người.
Tất cả hành khách trên những chuyến tàu này sẽ được đưa đi cách ly theo quy định khi về tới ga Mỹ Đức, Đồng Hới, Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Trong thời gian tới, ngành đường sắt sẽ tổ chức thêm nhiều chuyến tàu nghĩa tình đưa người dân ở các tỉnh phía Nam có nhu cầu hồi hương theo đúng nguyện vọng.
Tất cả người dân gặp khó khăn trên được đưa về quê lần này.
Đều được tỉnh hỗ trợ vận chuyển hoàn toàn và được cách ly y tế tại xã phường theo quy định y tế.
Chúng tôi thấy rằng là thời gian qua là người dân tự phát đi về các phương tiện tự do trên các tuyến đường giao thông Bắc Nam.
Chúng tôi thấy đây thứ nhất là rất nguy hiểm, nguy hiểm bởi vì là nó dễ xảy ra tai nạn, rồi dễ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Con đường hồi hương vốn tưởng như rất đỗi bình thường, chính đáng của hàng trăm người dân các tỉnh thành trong cả nước hiện đang sinh sống làm việc.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai lại đang trở nên rất gian truân khi chặng đường dài.
Hoạt động vận tải hành khách chưa được phục hồi.
Hy vọng rằng các địa phương sẽ phối hợp chặt chẽ để đưa đón người dân về quê an toàn.
Không để dịch lây lan.
Ngày 8 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Dương Văn Sáu, 64 tuổi, ngụ tại khóm 4 thị trấn Trà Cú, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 9 năm 2020, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh phát hiện.
Bị can Sáu chỉ đạo cho bốn công nhân, có ba tài xế xe tải và một lái xe cuốc, khai thác lớp đất mặt.
Tại hộ của bà Tăng Thị Phức, ngụ ấp chợ xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú, để chở đi san lấp công trình xây dựng.
Ở xã Ngãi Xuyên cùng huyện Trà Cú.
Tại thời điểm kiểm tra, tổng khối lượng đất cát khai thác được là 18,36 mét khối.
Được biết vào ngày 12 tháng 12 năm 2019, bị can Sáu thực hiện hành vi khai thác khoáng sản không phép.
Bị công an huyện Trà Cú xứ phạt vi phạm hành chính 2 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra tại tòa án, bị can Sáu thành khẩn khai báo và thừa nhận.
Việc khai thác đất cát dòng là vi phạm pháp luật.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Dương Văn Sáu 12 tháng tù giam.
Cũng trong ngày 8 tháng 10, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã bắt thành công.
Đối tượng truy nã trốn thi hành án Nguyễn Thị Bông, 46 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai tội chứa mại dâm.
Khi đang lẫn trốn tại tp hcm.
Theo hồ sơ, vào năm 2016, Bông thuê đất kinh doanh quán cà phê ở xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch.
Đến tháng 10 năm 2018, Nguyễn Thị Trúc, 48 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến xin làm nhân viên phục vụ.
Đến tháng 11 năm 2019 thì Trúc xin Bông thực hiện bán dâm tại quán cà phê.
Thì Bông đồng ý và thỏa thuận mỗi lần bán dâm Trúc thu tiền của khách tùy ý.
Nhưng phải chia lại cho Bông 70 đồng.
Đến khuya ngày 30 tháng 12 năm 2019, khi Trúc đang bán dâm tại quán thì bị công an bắt.
Từ tháng 11 năm 2019 đến ngày bị bắt, Bông thu lợi bất chính 3,6 triệu đồng.
Vụ việc sau đó công an huyện Nhân Trạch khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do tâm lý lo sợ phải đi chấp hành án nên đến ngày xét xử, Bông không có mặt tại tòa án.
Và bỏ trốn khỏi địa phương, nhưng vẫn bị Tòa án Nhân dân huyện Nhân Trạch xứ phạt 6 năm tù.
Tội chứa mại dâm nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp với công an quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt bông khi đang lẫn trốn tại phường 12.
Hiện công an huyện Nhân Trạch đã bắt giam giữ Bông để thi hành án theo quy định của pháp luật.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Hà Nội thì đã nới lỏng giãn cách từ ngày 21 tháng 9.
Nhiều hàng quán mở cửa hoạt động trở lại nhưng dưới hình thức chỉ bán mang về.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên ANTV, nhiều cửa hàng ở thời điểm này.
Lại bất chấp quy định phục vụ khách ngồi để ăn uống tại chỗ.
Một quán cơm phở.
Trên đường Hoàng Quốc Việt, khách ra vào tấp nập.
Chủ quán không ngần ngại cho khách ngồi ăn tại chỗ như thế này.
Vào vai người ăn cơm, phóng viên chúng tôi đã ghi nhận được tình hình tại quán.
Còn tại một quán cà phê trên đường Duy Tân.
Khi phóng viên chúng tôi ngỏ ý muốn ngồi tại quán để uống nước.
Chủ quán đã không ngần ngại chia sẻ.
Khi phóng viên chúng tôi ghi nhận tại nhiều tuyến phố.
Vào trưa ngày 8 tháng 10.
Tình trạng nhiều cửa hàng hoạt động cho khách ngồi tại cửa hàng diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí nhiều quán nước hay quán trà đá vỉa hè.
Mọi người ngồi túm năm tụm bảy nhưng lại không hề đeo khẩu trang.
Cũng chẳng có khoảng cách.
Rất nhiều người là cũng đã có ý thức và họ không tụ tập.
Nhưng mà tuy nhiên là tôi thấy có một số điểm là vẫn có khách ngồi ở quán tụ tập đông.
Tôi thấy nó cũng rất là nguy hiểm.
Tôi cũng nghĩ là một số các chủ quán ấy thực ra là họ cũng khó khăn.
Ví dụ như là khách thì có thể là.
Mang về xa nhưng mà tuy nhiên là chủ quán cũng nên tuân thủ theo quy định của nhà nước.
Thì nó đã là quy định rồi nên tuân thủ thì để khách cũng sẽ có ý thức hơn là sẽ không ở lại quán.
Tình trạng này xảy ra cũng khá là phổ biến.
Nhất là trong cái thời kỳ mà mới nới lỏng giãn cách của thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa rồi.
Thì theo tôi thấy thì cũng một phần là do ý thức của người dân và ý thức của các cái chủ quán.
Mà lén lút cho khách vào để ngồi tại quán như thế.
Thì việc này thì tôi nghĩ là cần phải có những cái biện pháp mạnh hơn để can thiệp.
Việc nới lỏng các biện pháp phòng dịch tại Hà Nội là điều cần thiết.
Để dần đưa thủ đô trở lại trạng thái hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, để có thể hoàn thành được mục tiêu kép về kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời phát triển kinh tế thì ý thức từ mỗi người dân là yếu tố hết sức quan trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam và khám xét chỗ ở của đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo.
Mươi tuổi, trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về tội tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Thị Thu Thảo.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm hai nghìn mười bảy.
Được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Từ ngày 10 tháng 8 năm.
Đến ngày 13 tháng 10 năm.
Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi.
Chuyển tổng cộng số tiền là 985.482.700 đồng.
Vào các tài khoản của cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo đã khai sử dụng vào việc tiêu xài cá nhân.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng.
Và công an thành phố Sóc Trăng đã phối hợp với các lực lượng.
Vừa bắt và phát hiện quả tang đối với hai đối tượng.
Có hành vi mua bán vận chuyển hơn 11.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Đó là Hồ Văn Diêng, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Và Lê Hiền Công sinh năm 1969, trú tại thành phố Sóc Trăng.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 10.
Trong lúc giao nhận thuốc lá nhập lậu từ xe ô tô tải sang xe ô tô con.
Tại khu vực bãi giữ xe thuộc phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong thùng xe tải có chứa 11.
mười một hai trăm linh bao thuốc lá điếu nhập lậu được ngụy trang bên ngoài
Bằng các thùng khẩu trang.
Bước đầu đối tượng Riêng khai nhận lợi dụng xe hoạt động trên luồng xanh.
Nên trước đó đã cất giấu thuốc lá nhập lậu vào bên trong xe tải.
Và dùng các thùng khẩu trang y tế ngụy trang bên ngoài.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Sau đó vận chuyển thuốc lá từ tỉnh Long An về Sóc Trăng.
Để giao cho Lê Hiền Công, trong lúc giao thuốc lá thì bị bắt quả.